Nhân dịp chuẩn bị đón Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến thăm và chúc Tết Hòa thượng Thích Phổ Tuệ.
Pháp chủ Giáo hội Phật giáo Việt Nam tại Chùa Viên Minh, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn gửi lời chúc sức khỏe trường thọ đến Pháp chủ Thích Phổ Tuệ.
Và đánh giá cao vai trò cũng như những đóng góp của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Trong công cuộc xây dựng, bảo vệ đất nước, là thành viên tích cực của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong những năm qua.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn mong muốn Pháp chủ Thích Phổ Tuệ với vai trò và uy tín của mình.
Sẽ tiếp tục hướng dẫn, vận động tăng ni Phật tử tham gia hưởng ứng các phong trào thi đua yêu nước.
Các cuộc vận động do Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phát động, góp phần xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc ngày càng vững mạnh.
Nhân dịp này, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn cũng gửi lời chúc mừng năm mới sức khỏe.
Hạnh phúc và bình an đến các chức sắc và bà con Phật tử trong cả nước.